Số người thiệt mạng trong trận động đất lớn ở miền nam của Thổ Nhĩ Kỳ và Syri đã tăng lên con số là hơn 7.800 người.
Trong bối cảnh lực lượng cứu hộ đang phải chạy đua với thời gian trong điều kiện mùa đông khắc nghiệt.
Để cứu những nạn nhân còn sống sót trong những đống đổ nát của những tòa nhà bị sập.
Bộ trưởng Bộ Y tế Thổ Nhĩ Kỳ cho biết số người tử vong ở Thổ Nhĩ Kỳ đã tăng lên 5.
Đồng thời cho biết thêm rằng 34.810 người bị thương.
Tại Syri, số người thiệt mạng ít nhất là 1.932, theo chính phủ Syri và cơ quan cứu hộ ở vùng Tây Bắc do quân nổi dậy kiểm soát.
Dự kiến số nạn nhân thiệt mạng sẽ còn tiếp tục tăng lên và hàng nghìn trẻ em có thể đã thiệt mạng.
Ngày 7 tháng 2, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp tại 10 tỉnh trong 3 tháng.
Chính phủ nước này sẽ sử dụng các khách sạn ở trung tâm du lịch của Antalya để làm nơi ở tạm thời cho những người bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Trong khi đó, các quan chức viện trợ bày tỏ lo ngại đặc biệt về tình hình ở Syria, vốn đã bị ảnh hưởng bởi một cuộc khủng hoảng nhân đạo sau gần 12 năm nội chiến.